Cỏ Mỹ là một loại chất gây nghiện, khi sử dụng sẽ gây ảo giác mạnh, loạn thần, giãn đồng tử, kích động.
Có thể có những tư tưởng cực đoan gây hại cho mình và người khác.
Mặc dù mới du nhập vào nước ta, tuy nhiên nó lại được giới trẻ tìm đến sử dụng khá nhiều.
Tiềm ẩn nhiều mối nguy hại cho cộng đồng.
Vào sáng ngày hôm nay, công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình cho biết.
Đã bắt giữ một đối tượng có hành vi bán trái phép loại thảo dược gây nghiện này.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Thị Lai, chú huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Lai bị bắt khi đang bán ba gói có chứa lá thảo dược màu xanh cho đối tượng Nguyễn Văn Tuấn tại xã Nhân Trạch.
Khám người Nguyễn Thị Lai, lực lượng chức năng thu giữ 27 gói có chứa lá thảo dược màu xanh.
Gói có chứa lá thảo dược màu nâu và 4 gói màu đỏ trắng có dòng chữ Tabaco.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng, các gói lá thảo dược trên là ma túy cỏ Mỹ được mua của một đối tượng không quen biết.
Với giá 4 triệu đồng, sau đó chia nhỏ để bán kiếm lời.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.